Thưa quý vị, vào chiều ngày 13 tháng 7, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Theo phán quyết của tòa phúc thẩm, ông Nguyễn Đức Trung được giảm 1 năm tù, trước đó án sơ thẩm là 3 năm do nộp nhiều bằng khen.
Và chuyển từ kháng cáo kêu oan sang xin giảm nhẹ hình phạt. Tòa phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo giảm nhẹ hình phạt.
Tuyên phạt bà Phạm Thị Thu Hường, cựu tránh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư 2 năm 8 tháng, sơ thẩm 3 năm 6 tháng.
Phạm Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư 3 năm tù, sơ thẩm 4 năm 6 tháng.
Theo bản án, gói thầu số hóa dữ liệu đăng ký doanh nghiệp do Sở Kế hoạch và Đầu tư làm chủ đầu tư.
Tuy vậy, quá trình thực hiện các gói thầu từ đề xuất của Bùi Quang Huy, tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo dừng thầu trái quy định.
Trong quá trình sửa đổi gói thầu, ông Trung còn yêu cầu sở này lựa chọn công nghệ số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp.
Để đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố, trong khi đến nay Hà Nội chưa có hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung.
Tòa xác định bị cáo Trung phạm tội nghiêm trọng, hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Ảnh hưởng đến việc lựa chọn nhà thầu khách quan, minh bạch, xâm phạm hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Làm ảnh hưởng uy tín hình ảnh của cơ quan công quyền thuộc Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Thưa quý vị, mặc dù các lực lượng chức năng huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và lực lượng bảo vệ đã tổ chức tuyên truyền.
Giải thích trong quá trình thi công dự án, nhưng một số đối tượng quá khích đã kích động.
Và xúi dục người.
Dân sử dụng gạch đá, chai lọ, gậy gộc, chai chứa xăng để tấn công và bắt giữ một cán bộ công an.
Làm năm cán bộ công an bị thương.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tổ chức bắt giữ 10 đối tượng chống đối và khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ các vật chứng liên quan để điều tra làm rõ.
Dự án WHA Industrial Zones 1 Nghệ An đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 681 QĐ-TTg.
Ngày 22 tháng 5 năm 2017 thuộc địa bàn huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Dự án được kỳ vọng là sẽ thu hút đầu tư, không chỉ góp phần đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế của huyện Nghi Lộc.
Tạo công ăn việc làm ổn định của người dân địa phương.
Để triển khai thi công dự án theo đúng tiến độ đề ra vào sáng ngày 13 tháng 7.
Ubnd huyện Nghi Lộc và doanh nghiệp tiếp tục thi công các hạng mục của dự án.
Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức thi công thì có khoảng 300 người dân xóm Bình Thuận.
Xã Nghi Thuận đã kéo đến để phản đối và cản trở việc thi công.
Một số đối tượng quá khích đã kích động, xúi dục người dân sử dụng gạch đá, chai lọ, gậy gộc.
Trong đó thì có cả chai chứa xăng để tấn công và bắt giữ một cán bộ công an, làm 5 cán bộ công an bị thương.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tổ chức bắt giữ 10 đối tượng chống đối và khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ các vật chứng liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đang tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ điều tra.
Làm rõ các hành vi gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Bắt giữ người trái phép của các đối tượng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Và chiều ngày 13 tháng 7, lãnh đạo UBND tỉnh Nghệ An và lãnh đạo công an tỉnh đã đến bệnh viện công an tỉnh.
Thăm hỏi, động viên 5 chiến sĩ bị thương trong khi làm nhiệm vụ tại xã Nghi Thuận.
Liên quan đến vụ giết người xảy ra vào ngày 11 tháng 7 tại xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang.
Công an tỉnh Hải Dương cho biết đã bắt giữ ba đối tượng Phạm Quốc Cường, Phạm Văn Trang, Nguyễn Thành Long.
Cùng ở huyện Ninh Giang về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án là Đặng Văn Huy, chú cùng địa phương.
Theo tài liệu điều tra, do biết Huy có tán tỉnh người yêu của mình.
Nên Cường đã rủ nhóm bạn đi đánh gây thương tích vào vùng đầu, mặt, bụng của Huy khi đang sinh hoạt tại nhà văn hóa thôn.
Sau khi thấy Huy khịu xuống và có người ra căn ngăn thì nhóm này đã rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân sau đó đã được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do thương tích quá nặng và tử vong ngay sau đó.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Vũ.
Sinh năm 1987, trú tại xã Phú Thọ, huyện Phú Tân, là đối tượng có lệnh truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều tra vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Vũ và ông Nguyễn Văn Mong, chú cùng xã, xảy ra mâu thuẫn trong lúc uống rượu.
Vũ dùng tay đánh và đạp chân vào người và dùng gạch đánh vào mặt.
Đầu ông Mong gây thương tích nặng.
Vào ngày 25 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Vũ về tội cố ý gây thương tích.
Do Vũ đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan công an cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân đã ra quyết định truy nã đối với Vũ.
Sau thời gian lẩn trốn bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Phú Tân đã phát hiện bắt giữ được đối tượng tại phường Tân Hưng, quận 7, tp Hcm.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 12 đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 40 tỷ đồng.
Trước đó, trên 50 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tăng tại 6 điểm trên địa bàn phường Khánh Xuân.
Xã Hòa Khánh đang ghi số đề cho các con bạc. Hơn 20 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.